Trong 2 ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 5, Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam 2019 do Ban Kinh tế Trung ương tổ chức sẽ diễn ra với chủ đề.
Phát triển kinh tế tư nhân Việt Nam trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Chúng ta hãy cùng tìm hiểu một vài điểm nghẽn cần khơi thông cho dòng chảy tư nhân này.
Khi Bộ Công Thương bãi bỏ thông tư 32 về việc kiểm tra formaldehyde và amin thơm trên các sản phẩm dệt may, doanh nghiệp đã rất vui mừng.
Tuy nhiên, ngay sau đó, việc kiểm tra chuyên ngành lại thay bằng quy định dán nhãn hợp quy, hợp chuẩn bằng thông tư 21.
Không chỉ tốn thời gian hơn mà doanh nghiệp cũng không hiểu nó có tác dụng gì bởi sản phẩm có đủ thông tin, giấy tờ xác nhận đã nộp Sở Công Thương.
Mất thời gian in ấn rồi là nó nhiều thứ lắm. Nói chung là không thể nói là tiết kiệm cắt giảm được.
Đấy thì tôi cũng rất là mong muốn rằng là mình có một cái cải cách gì đó mà nó thiết thực hơn.
Rào cản ngỡ được gỡ, giờ.
Hóa ra lại được đặt ở chỗ khác.
Những nút thắt thể chế vẫn chưa được tháo gỡ đã khiến dòng chảy của nguồn lực kinh tế tư nhân vẫn đầy trắc trở.
Nhiều các thủ tục thì chúng ta chỉ cắt giảm về thời gian quy định của các thủ tục.
Nhưng các cái nội hàm, các cái quy định, các cái bước ở trong đó chúng ta vẫn giữ nguyên.
Thế có nghĩa là chúng ta chỉ cắt vấn đề về cái định lượng, chứ còn chất lượng về mặt văn bản chúng ta vẫn giữ nguyên.
Khi mà anh không đoán định được thì người ta sẽ không đầu tư dài hạn, người ta không đầu tư lớn. Người.
Không đổi mới sáng tạo.
Và những thứ này nó cả chính là cái cản trở phát triển đối với khu vực kinh tế tư nhân.
Mỗi cơ hội kinh doanh, mỗi một hoạt động sản xuất đều giúp khơi thông nguồn lực tư nhân chảy mạnh hơn trong nền kinh tế.
Mà muốn khơi thông nó không thể chỉ bằng các văn bản.
2 năm qua, dấu ấn tăng trưởng lớn mạnh của kinh tế tư nhân đã cho thấy định hướng của nghị quyết 10 là đúng đắn.
Khi xác định thành phần kinh tế này là một trong những động lực quan trọng.
Những nỗ lực không nhỏ để khơi thông nguồn lực tư nhân đã có những kết quả ban đầu.
Nhưng còn đó rất nhiều những rào cản khiến kinh tế tư nhân chưa thể phát huy được hết khả năng.